Trưởng ban chỉ đạo nhà nước các công trình dự án quan trọng quốc gia trọng điểm ngành giao thông vận tải.
Chủ trì họp phiên thứ 9 của Ban chỉ đạo.
Phiên họp được thực hiện theo hình thức trực tiếp kết hợp trực tuyến giữa đầu cầu trụ sở chính phủ.
Với 46 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương đang có các công trình dự án quan trọng quốc gia trọng điểm ngành giao thông vận tải.
Dự phiên họp có Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà, Phó trưởng ban chỉ đạo.
Các thành viên ban chỉ đạo là bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố, đại diện các ban quản lý dự án, các tập đoàn kinh tế nhà nước.
Các nhà đầu tư, đơn vị tư vấn, nhà thầu xây lắp.
Hiện nay cả nước có 34 dự án lớn, 86 dự án thành phần quan trọng quốc gia, trọng điểm ngành giao thông vận tải.
Tại 46 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Trong đó có 5 dự án đường sắt, 2 dự án cảng hàng không.
Còn lại là các dự án đường bộ, chủ yếu là đường bộ cao tốc và các đường vành đai vùng thủ đô Hà Nội.
Đường vành đai Thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến năm 2024 sẽ có 657.000 tỷ đồng đầu tư công chủ yếu cho hạ tầng giao thông.
Năm 2023 và tháng 1 năm 2024, các bộ ngành địa phương, nhất là Bộ Giao thông Vận tải đã phối hợp tích cực.
Nỗ lực triển khai nên nhiều khó khăn vướng mắc trong thời gian dài tại một số dự án đã được tập trung xử lý.
Như dự án cao tốc Bến Lức Long Thành, dự án nhà ga T3 Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Công tác chuẩn bị đầu tư các dự án đã được đẩy nhanh, nhiều dự án đã được khởi công.
Nhiều dự án cũng đã hoàn thành việc phê duyệt chủ trương đầu tư, dự án đầu tư.
Nhiều công trình dự án cao tốc đã vượt qua các khó khăn về giải phóng mặt bằng, vật liệu xây dựng.
Đại dịch Covid-19, thời tiết cực đoan để khánh thành đưa vào sử dụng phát huy hiệu quả đầu tư.
Với các dự án mới triển khai, các tỉnh đã tập trung lực lượng để tổ chức thực hiện công tác giải phóng mặt bằng.
Cơ bản đáp ứng tiến độ thi công, các chủ đầu tư, nhà thầu nỗ lực tổ chức thi công với quyết tâm.
Vượt nắng thắng mưa, ăn tranh thủ ngủ khẩn trương, thi công 3 k 4 kíp, xuyên lễ xuyên Tết.
Làm việc cả thứ bảy, chủ nhật để đẩy nhanh tiến độ thi công công trình, đa số đạt hoặc vượt kế hoạch đề ra.
Kết quả giải ngân của các dự án đều đạt ở mức cao hoặc vượt yêu cầu.
Đặc biệt trong hai ngày mùng 3 và mùng 4 Tết, Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đã đi kiểm tra việc triển khai xuyên Tết.
Và chúc Tết các công nhân tại 5 dự án trọng điểm tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Đồng Nai.
Tại các công trường, hàng nghìn công nhân kỹ sư vẫn miệt mài làm việc xuyên Tết.
Hy sinh niềm vui riêng của cá nhân, tạm gác lại sự đoàn tụ gia đình trong những ngày xuân để làm việc với tinh thần vì sự phát triển của đất nước.
Sớm hoàn thành các dự án giao thông, qua đó góp phần tạo thuận tiện, giảm ùn tắc, tai nạn giao thông, giảm chi phí logistics.
Đặc biệt ở dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành đã có sự thay đổi rõ rệt so với các lần kiểm tra trước đây.
Tuy là ngày Tết nhưng trên công trường khí thế thi công sôi nổi, máy móc và công nhân miệt mài thi công nhiều hạng mục.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã biểu dương sự nỗ lực cố gắng của ngành giao thông, các chủ đầu tư, các ban quản lý dự án, các nhà thầu.
Các đơn vị tư vấn đã đồng lòng quyết tâm, nỗ lực triển khai để các dự án triển khai đảm bảo chất lượng, đúng tiến độ trong năm qua.
Biểu dương các địa phương được giao làm cơ quan chủ quản.
Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp đã nỗ lực tổ chức triển khai các dự án, nhất là ACV đã có sự thay đổi.
Tiến độ vượt bậc trong triển khai các dự án cảng hàng không.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng cảm ơn các địa phương đã thực hiện tốt công tác giải phóng mặt bằng.
Phối hợp cùng các chủ đầu tư trong việc cấp mỏ vật liệu, xử lý các vấn đề phát sinh trong quá trình thi công.
Đặc biệt là bà con, nhân dân đã đồng thuận, hỗ trợ, ủng hộ chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước.
Nhường đất nơi ở, thay đổi thói quen tập quán vì sự phát triển của đất nước.
Thủ tướng cũng chỉ rõ một số tồn tại như công tác giải phóng mặt bằng, di rời hạ tầng kỹ thuật.
Nhất là đường điện cao thế, xây dựng các khu tái định cư, nguồn vật liệu xây dựng thông thường còn khó khăn.
Nhất là việc nghiên cứu hoàn thiện thủ tục để sử dụng cát biển làm vật liệu san lấp còn chậm.
Cùng với đó là chưa đầu tư đồng bộ các dự án để bảo đảm kết nối, khai thác hiệu quả các dự án.
Việc nghiên cứu quy hoạch các nút giao, các đô thị để khai thác các lợi thế do hạ tầng giao thông mạng lại chưa được quan tâm.
Tới đây các bộ, cơ quan, địa phương cùng với bảo đảm tiến độ, chất lượng, bảo vệ môi trường và an toàn lao động.
Cần chủ động rà soát, khắc phục những vướng mắc, các thành viên ban chỉ đạo, các ban quản lý dự án.
Nhà thầu tiếp tục nêu cao tinh thần yêu nước, trách nhiệm để nỗ lực hơn nữa, quyết tâm hơn nữa.
Làm việc trên tinh thần vượt nắng thắng mưa, ăn tranh thủ ngủ khẩn trương, thi công 3 k 4 kíp xuyên lễ xuyên Tết.
Xuyên thứ bảy, chủ nhật để đẩy nhanh tiến độ thi công công trình, phấn đấu hoàn thành vượt tiến độ đề ra.
Đối với từng hạng mục công trình và cả dự án, góp phần xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu đẹp.
Hòa chung trong không khí tưng bừng của những ngày ra quân làm việc đầu năm mới, trên công trường cao tốc Bắc Nam.
Đoạn qua tỉnh Phú Yên, việc thi công đang được triển khai rất khẩn trương và sôi động.
Xác định năm nay phải hoàn thành nhiều hạng mục quan trọng.
Hàng nghìn nhân lực cùng máy móc thiết bị đã được huy động, chạy hết công suất với quyết tâm thi công vượt các mốc kế hoạch.
Từ ngày đầu làm việc trở lại sau Tết, gói thầu XL01 thuộc thành phần Chí Thạnh Vân Phong đã ngay lập tức được thi công trở lại.
Gần 800 nhân sự và hơn 300 đầu máy móc được huy động chạy hết công suất với quyết tâm cao nhất thi công vượt các mốc kế hoạch.
Và như ngày đầu ra quân thì chúng tôi triển khai đồng loạt trên 45 mũi thi công.
Trong đó như anh chị thấy là hạng mục hầm Tuy An, hạng mục hầm Tuy An chính là đường găng tiến độ của dự án.
Thì đến nay chúng tôi cũng đã đào được tổng cộng là 1.020 m trên cho tổng 2.000 m.
Chúng tôi sẽ cố gắng là trước 30 tháng 4 là sẽ hoàn thiện xong các cái phần đắp trên toàn tuyến và để đảm bảo được cái mục tiêu thông hầm trong năm 2024.
Toàn bộ các công trường cao tốc Bắc Nam qua tỉnh Phú Yên đã vô cùng hối hả và nhộn nhịp.
Nhờ vậy mà đến thời điểm này, khối lượng thi công đoạn phần Chí Thạnh Vân Phong đã đạt 28%, đảm bảo yêu cầu tiến độ đề ra.
Thời tiết nắng ráo của những ngày đầu xuân cũng như tiếp thêm động lực để các công nhân nỗ lực hơn trên các công trường.
Hầm chính Tuy An và hai cầu lớn trên tuyến là cầu Đà Rằng và cầu Bàn Thạch sẽ hoàn thành 100%.
Đó là những cái mốc chính để chúng tôi phấn đấu.
Để bứt phá để 2025 về đích.
Ngay sau Tết, Phú Yên sẽ nỗ lực bàn giao 6% mặt bằng còn lại cho các chủ đầu tư.
Các ngành liên quan cũng tăng tốc di rời hệ thống điện cao và hạ thế, cùng góp phần đẩy nhanh tiến độ.
Hoàn thành thi công cao tốc Bắc Nam theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Trong ngày làm việc đầu tiên của năm mới, không khí lao động tại các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa diễn ra sôi nổi phấn khởi.
Với quyết tâm hoàn thành tốt các mục tiêu sản xuất kinh doanh.
các mục tiêu sản xuất kinh doanh đã đề ra trong năm mới hai nghìn hai mươi bốn
Trong ngày đi làm đầu tiên của năm Giáp Thìn, 100% cán bộ nhân viên xí nghiệp may Bỉm Sơn đã khẩn trương vào việc từ 8 giờ sáng.
Vượt qua một năm đầy khó khăn với ngành may, năm nay xí nghiệp đặt ra chỉ tiêu đặt doanh thu 9.900.000 đô la Mỹ.
Thu nhập bình quân mỗi tháng trên 9 triệu đồng một người.
Ngày đầu xuân chúng tôi đi làm, anh chị em trong công ty rất là vui.
Và sẽ cố gắng một năm mới sẽ nhận được nhiều những thành tích, thành quả trong công việc.
Ngày đi làm đầu năm tại khu kinh tế Nghi Sơn, một trong 8 khu kinh tế ven biển trọng điểm của cả nước.
Các dây chuyền nhà máy hoạt động cũng đã chạy đủ công suất.
Công nhân đang làm việc cho các dự án tại đây gồm 300 dự án đầu tư trong nước và 25 dự án đầu tư nước ngoài.
Tổng vốn đăng ký hơn 18 tỷ đô la Mỹ.
Hôm nay là ngày ra quân đầu năm của cảng.
Tất cả 100% cán bộ nhân viên trong ca kíp trực đều tham gia hoạt động sản xuất với tinh thần và rất là hăng say.
Với các cái mục tiêu nhiệm vụ đặt ra thì ban sẽ quyết tâm để tiếp tục là đồng hành hỗ trợ các cái doanh nghiệp.
Đặc biệt là các cái thủ tục về pháp lý, tháo gỡ những khó khăn một cách kịp thời để các doanh nghiệp đảm bảo được cái hoạt động sản xuất.
Tỉnh Thanh Hóa hiện có hơn 21.000 doanh nghiệp.

Tỉnh Thanh Hóa đặt mục tiêu tốc độ tăng trưởng GRDP đạt 11% trở lên, giá trị sản xuất công nghiệp tăng 14,9% trở lên, giá trị xuất khẩu đạt 6 tỷ đô la Mỹ trong năm 2024. Các nội dung tiếp theo trong chương trình: cảnh báo mua vào.

tỉnh thanh hóa đạt mục tiêu tốc độ tăng trưởng grdp đạt mười một trở lên giá trị xuất khẩu đạt chín năm trở lên giá trị xuất khẩu đạt chín năm trở lên giá trị xuất khẩu đạt chín năm trở lên giá trị xuất khẩu đạt chín năm trở lên giá trị xuất khẩu đạt chín năm trở lên giá trị xuất khẩu đạt chín năm trở lên giá trị xuất khẩu đạt chín năm trở lên giá trị xuất khẩu đạt chín năm trở lên giá trị xuất khẩu đạt chín năm trở lên giá trị xuất khẩu đạt chín năm trở lên
Chính khác ước tính cũng tăng mạnh so với cùng kỳ năm ngoái, như Trung Quốc tăng 57,8%, ước đạt 6,1 tỷ đô la Mỹ, châu Âu EU tăng 17,9%, ước đạt 3,9 tỷ đô la Mỹ, ASEAN tăng 38,5%, ước đạt 3,4 tỷ đô la Mỹ, Nhật Bản ước tăng 39,6%.

nhật bản ước tăng ba mươi chín sáu hàn quốc ước tăng hai mươi hai bốn
Trà trầu và mâm cơm chay, cơm mặn tượng trưng cho lễ vật của 100 người con dâng lên mẹ Âu Cơ nhằm tri ân công đức tổ mẫu.
Cầu mong tổ mẫu phù hộ cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, mọi người có cuộc sống ấm no, bình an, hạnh phúc.
Cứ mỗi độ xuân về, khi sắc đào sắc mận nở rực thì các bản làng Tây Bắc, các chàng trai cô gái bản lại cùng nhau tham dự các lễ hội xuân với nhiều trò chơi truyền thống.
Với người Tày ở Lào Cai, ném còn là một trò chơi dân gian không thể thiếu trong ngày xuân, là dịp để người dân giao lưu, tăng tình đoàn kết.
Những miếng vải vụn còn thừa đủ màu sắc được gom lại sau khi may trang phục Tết cho bà con trong xã, bà Hoàng Thị Lâm cùng các chị em làm còn đón xuân.
Với bà Lâm, quả còn cũng giống như hoa đào hoa mận, là thứ không thể thiếu trong những ngày xuân.
Vải xanh, vải đỏ các loại màu ấy thì bỏ đi thì mình lại tận.
Dụng làm cái còn ấy. Ngày Tết thì mấy chị em về tập trung nhau làm còn ở đây.
Đây là quả còn truyền thống của đồng bào người Tày xã Hợp Thành, thành phố Lào Cai, nhìn tưởng chừng đơn giản nhưng không phải ai cũng có thể làm được.
Mỗi năm một lần đi hội xuân thì chúng tôi cũng rất là phấn khởi, thì cũng chị em phụ nữ cũng giúp nhau để làm quả còn đi ném để lễ hội xuống đồng.
Bãi ném còn được dựng ngay sân nhà văn hóa giữa không gian ngập sắc xuân.
Trai gái tham gia ném còn không chỉ cần có đủ sức khỏe thực hiện các động tác vung tay ném mạnh, chạy nhanh.
Mà còn đòi hỏi sự tinh tế khéo léo khi tung bắt còn, giúp cho quả còn rơi trúng vào vòng tròn.
Lần đầu tiên được trải nghiệm ném còn thì quả thấy là rất là hứng thú.
Mình cũng thấy rằng là cái việc mà gìn giữ, duy trì, hướng tới cho những cái lớp trẻ.
Ngày nay để họ có thể tìm hiểu về những cái nét đẹp truyền thống văn hóa dân gian thì điều đó là một việc hết sức là cần thiết.
Chúng tôi khôi phục lại các cái nét đẹp truyền thống văn hóa quý báu của dân tộc đã để lại.
Bên cạnh đó thì sẽ tạo tiền đề cho phát triển du lịch cộng đồng tương lai của xã.
Với bà con người Tày, ném còn ngày xuân còn mang ý nghĩa cầu mùa.
Quả còn đủ sắc màu bay vút lên không trung là biểu tượng của rồng, tượng trưng cho hồn núi, non sông nước.
Với mong muốn mưa thuận gió hòa, nhà nhà ấm.
No hạnh phúc. Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự trưa nay của truyền hình.